Trong bối cảnh Việt Nam đang ứng cử vào vị trí ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Chuyến tham dự phiên thảo luận cấp cao Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 73 của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, khẳng định vai trò và cam kết của Việt Nam.
Chung tay cùng các thành viên khác giải quyết các thách thức toàn cầu.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã về đến sân bay Nội Bài, Hà Nội.
Kết thúc thành công chuyến tham dự phiên thảo luận cấp cao Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 73 tại New York, Hoa Kỳ.
Phát biểu trước các nhà lãnh đạo 193 quốc gia tham dự phiên thảo luận cấp cao với chủ đề.
Để Liên Hợp Quốc gắn bó với tất cả người dân, lãnh đạo toàn cầu và trách nhiệm chung.
Vì các xã hội hòa bình, công bằng và bền vững, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Việt Nam luôn nhất quán trong việc đề cao hiến trương Liên Hợp Quốc.
Các nguyên tắc cơ bản của luật pháp quốc tế trong giải quyết các tranh chấp quốc tế bằng biện pháp hòa bình.
Trong đó có khu vực Biển Đông.
Thủ tướng đề xuất vấn đề trách nhiệm kép, mỗi quốc gia có thêm trách nhiệm đối với các vấn đề toàn cầu.
Mỗi cá nhân có thêm vai trò công dân toàn cầu.
Thủ tướng cho rằng Liên Hợp Quốc cần cải cách mạnh mẽ, toàn diện theo hướng nâng cao hiệu quả, dân chủ và minh bạch.
Nhân dịp này, Thủ tướng bày tỏ cảm ơn 53 nước châu Á Thái Bình Dương đã nhất trí đề cử Việt Nam là ứng cử viên duy nhất của nhóm.
Vào vị trí Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2000.
Bên lề phiên thảo luận, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gặp gỡ Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc Maria Fernanda Espinosa Garcés.
Và Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres, Chủ tịch Hội đồng Nhà nước Cuba, Tổng thống các nước Croatia, Fiji, Saint Lucia.
Thủ tướng Bulgaria. Thủ tướng cũng đã tiếp Chủ tịch Quỹ Habinger và cựu Bộ trưởng Tài chính Hoa Kỳ, Chủ tịch Quỹ Warburg Pincus.
Gặp gỡ cán bộ phái đoàn đại diện thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc, đại diện cộng đồng người Việt Nam và một số bạn bè Hoa Kỳ tại New York.
Thủ tướng nhấn mạnh quan điểm Việt Nam là một đối tác xây dựng và có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế, đề nghị tập thể cán bộ, nhân viên.
Phái đoàn đại diện thường trực tại Liên Hợp Quốc tiếp tục phát huy tinh thần chủ động, sáng tạo, đổi mới, đóng góp nhiều hơn nữa vào công tác ngoại giao tại diễn đàn đa phương quan trọng bậc nhất này.
Chuyến tham dự phiên thảo luận cấp cao Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 73 của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, khẳng định vai trò và cam kết của Việt Nam cùng các thành viên khác của Liên Hợp Quốc.
Chung tay giải quyết các thách thức toàn cầu, nhấn mạnh thông điệp tăng cường đối tác toàn cầu vì một thế giới hòa bình, công bằng và phát triển bền vững cho mọi người dân.